Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ tp Hcm phối hợp cùng tập đoàn Mila Nhật Bản.
Đã cho ra mắt công nghệ xử lý rác hữu cơ tái tạo năng lượng 6R.
Đây là công nghệ được cải tiến thành dòng sản phẩm phù hợp với nguồn rác thải đa dạng.
Và phần nào giải quyết bài toán xử lý rác của thành phố.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có đến 26 trạm trung chuyển rác.
Theo quy trình, rác được thu gom từ các hộ dân, từ những điểm tập kết đưa về xử lý sơ bộ.
Trước khi chuyển về các khu xử lý.
Với các công nghệ hiện tại, rác hữu cơ thường được xử lý để tạo ra phân composite.
Hoặc xử lý theo hướng bioga, do đó mất nhiều thời gian, chiếm không gian và gây ô nhiễm.
Công nghệ xử lý rác hữu cơ 6R là dự án được Bộ Môi trường Nhật Bản hỗ trợ.
Và Trung tâm Môi trường Thế giới của Nhật Bản quản lý.
Hiệu quả của dự án đã được kiểm chứng trong hơn 5 tháng xử lý mẫu nguồn rác.
Từ chợ đầu mối nông sản Thủ Đức trong năm 2000.
Đồng hành với các doanh nghiệp của Việt Nam để có những cái hỗ trợ từ những cái chương trình.
Chuyển giao công nghệ của Sở Khoa học Công nghệ cũng như là kết hợp với các nguồn tài chính.
Của Nhật Bản để làm sao là có thể là nội địa hóa và chuyển giao công nghệ cho Việt Nam với một cái giá.
Là phù hợp nhất.
Hệ thống gồm hai thành phần chính là xử lý rác thải hữu cơ và xe điện thu gom rác.
Tạo thành chu trình khép kín với mục tiêu không phát thải khí CO2, xử lý hiệu quả rác thải hữu cơ.
Từ đó rác hữu cơ được thu gom bằng xe điện và dùng chính điện được tạo ra từ quá trình xử lý rác.
Sạc ngược lại cho xe, tạo nên một vòng khép kín.
Đó là cái công nghệ này, thứ nhất nó là cái công nghệ mới, sử dụng cái điện tái tạo.
Để mà vận hành những cái xe điện, ở đây là những cái xe điện sau này làm với mong muốn là sẽ được sử dụng.
Để mà đi thu gom rác thay cho những cái xe tải thông thường đang chạy bằng dầu diesel.
Thì cái hệ thống nó vận hành làm dựa trên cái bản chất rất là tự nhiên thôi.
Cho nên là đây là một hệ thống không có gì là phức tạp. Cho nên là cái chuyển giao thì ông sẽ dựa trên.
Cái nhu cầu của thị trường, nhu cầu tại địa phương.
Là khi mình làm được cái rác hữu cơ vi sinh này, thứ nhất là giải phóng được cái ô nhiễm môi trường.
Cái thứ hai, nó sẽ tái tạo lại một dòng hữu cơ tốt để giúp cho người nông dân sử dụng lại.
Và cho ra sản phẩm sạch, giúp cho người Việt Nam nói riêng và toàn thế giới nói chung.
Dự án này được Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và Công nghệ thành phố tiếp nhận từ chính phủ Nhật Bản.
Và cùng nghiên cứu cho phù hợp với nguồn rác thải đa dạng, không ngừng cải tiến thành dòng sản phẩm phù hợp.
Tại thị trường Việt Nam.